Vào tối ngày hôm qua 25 tháng 2, nhiều nhà vườn trồng mai và trồng hoa màu tại phường Hiệp Bình Phước.
Quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bị nước sông gây ngập nặng.
Và sự việc thì đã khiến cho người dân rất là lo lắng, thức trắng đêm để khắc phục.
Nhưng đến sáng nay là ngày 26 tháng 2, hàng ngàn gốc mai vẫn bị ngập trong nước.
Theo người dân sống tại khu phố 5, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức.
Mặc dù chiều tối ngày 25 tháng 2, trời không mưa và không có chiều cường.
Nhưng khoảng 18 giờ, nước từ sông Sài Gòn bắt đầu chảy mạnh, tràn nhanh vào các vườn mai.
Vườn hoa màu và nhà dân khiến họ không kịp trở tay, làm hàng ngàn gốc mai bị ngập sâu trong nước.
Nhiều vườn hoa màu sắp thu hoạch cũng bị nước nhấn chìm.
Người dân cho biết, thường từ tháng 7 đến tháng 9 âm lịch hàng năm thì nơi đây sẽ bị ngập nhẹ do có triều cường.
Tuy nhiên, việc bị nước dâng gây ngập nặng ở thời điểm này là điều bất thường.
Đến đêm ngày 25 tháng 2, nước vẫn tiếp tục tràn vào trong các vườn mai.
Khi kiểm tra, người dân phát hiện nắp cống ụ Tư Mậu bị gỡ ra mà không rõ lý do.
Gần đó có nhiều máy ủi, máy xúc đất của một công trình.
Trước việc các vườn mai và hoa màu bị ngập một cách bất thường này.
Rất cần cơ quan chức năng nhanh chóng vào cuộc tìm rõ nguyên nhân và hướng khắc phục.
Để bà con yên tâm hoạt động sản xuất.